Viral, tự hào quá Việt Nam. Đây đúng là hình ảnh tôi luôn mong đợi trên các nền tảng mạng xã hội như thế này, ngưỡng mộ các bạn. Hình ảnh hào hùng và tinh thần dân tộc này phải được lan truyền rộng rãi hơn. Trên các nền tảng mạng xã hội, đồng loạt nhiều bạn trẻ thay hình ảnh đại diện với thông điệp chào mừng kỷ niệm 49 năm thống nhất đất nước.
Hàng loạt sự kiện tìm hiểu về lịch sử, ôn lại mốc son đáng nhớ của dân tộc, cùng các hoạt động văn hóa, thể thao, văn nghệ.
Các video, clip hát, nhảy, đồng diễn về các bài ca non sông nhân dịp kỷ niệm ngày 30 tháng 4 được nhiều tài khoản mạng xã hội chia sẻ.
Trong không khí hào hùng và dạo dực mừng ngày non sông một giải.
Tất cả cùng nhau truyền đi một thông điệp về tự hào dân tộc, về ý nghĩa vĩ đại của chiến thắng lịch sử.
Đồng thời khích lệ người trẻ về tinh thần đoàn kết, quyết tâm chung sức chung lòng để cùng xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Được lớn lên trong hòa bình là niềm hạnh phúc vô cùng lớn. Vì vậy, thế hệ trẻ sẽ không bao giờ quên những chiến thắng vĩ đại của dân tộc và mốc son lịch sử ngày 30 tháng 4.
Chào mừng kỷ niệm.
Năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, non sông thu về một giải. Thật tự hào dân tộc ta ơi!
Là thế hệ đi sau nhưng khi xem lại những bức ảnh, những thước phim được ghi lại, tôi vẫn cảm nhận được khí thế hào hùng và niềm vui chiến thắng vỡ òa của nhân dân ta.
Độc lập, tự do và hạnh phúc của ngày hôm nay mà chúng ta được hưởng chính là thành quả của cuộc kháng chiến trường kỳ của biết bao thế hệ.
Tự hào vì dòng máu Việt Nam chảy trong huyết quản.
Tự hào vì con người Việt Nam.
Luôn yêu chuộng hòa bình và sẵn sàng hy sinh tất cả để giữ gìn nền độc lập cho dân tộc.
Những cư dân mạng là những người trẻ sinh ra trong thời bình.
Khi nhớ về ngày lịch sử 30 tháng 4 đều bày tỏ tấm lòng tri ân, sự kính cẩn và tình cảm thiêng liêng với những cống hiến hy sinh của biết bao thế hệ đi trước.
Nhiều người trong số họ có người thân đã ngã xuống trên các chiến trường.
Có người chỉ nghe những câu chuyện kể lại, nhưng đều có chung dòng cảm xúc ấy.
Mỗi lần tôi lên Gia Lai để thắp hương và thăm bác tôi đã hy sinh ở đó, lòng tôi nặng trĩu.
Ở đó có rất nhiều bia mộ ghi chiến công gắn liền với tên Tổ quốc.
Nước mắt tôi cứ thế tuôn trào.
Mỗi lần đọc về những câu chuyện của các chiến sĩ đã hy sinh, tôi đều thấy cực kỳ xúc động.
Tôi hoàn toàn sống trong thời bình, nên chỉ cảm nhận quá khứ chiến tranh qua hình ảnh.
Và những câu chuyện kể lại. Xin ghi nhớ công ơn mãi mãi.
Biết ơn các anh hùng liệt sĩ đã để lại nền hòa bình độc lập.
Thế hệ trẻ sẽ tiếp nối truyền thống yêu nước của các anh.
Năm đã trôi qua, nhưng những ký ức lịch sử hào hùng của dân tộc sẽ còn sống mãi với thời gian.
Sống mãi trong trái tim những người trẻ yêu nước.
Để từ đó, các thế hệ sau này sẽ tiếp tục phát huy những giá trị tinh thần vô giá của cả dân tộc.
Cùng đưa đất nước tiến lên sánh vai với các cường quốc Nam Châu như Bác Hồ.